Trưa ngày 5 tháng 2 theo giờ Moscow, tại trụ sở Bộ Quốc phòng Nga, Đại tướng Sergei Shoigu đã chủ trì lễ đón chính thức và hội đàm với Bộ trưởng Bộ Quốc phòng Ngô Xuân Lịch.
Kết thúc hội đàm, hai bộ trưởng đã ký tuyên bố tầm nhìn chung về quan hệ hợp tác quốc phòng Việt Nam Liên bang Nga giai đoạn hai nghìn.
Tại hội đàm, hai bộ trưởng cho rằng hợp tác quốc phòng hai nước thời gian qua đã được triển khai mạnh mẽ cả về bề rộng lẫn chiều sâu.
Mang lại hiệu quả thiết thực, củng cố sự tin cậy về chính trị giữa hai nước.
Bộ trưởng Ngô Xuân Lịch khẳng định tăng cường đoàn kết hữu nghị gắn bó và hợp tác chiến lược toàn diện với Liên bang Nga.
Là chủ trương nhất quán và là ưu tiên hàng đầu trong chính sách đối ngoại của Đảng, Nhà nước và quân đội nhân dân Việt Nam hiện nay.
Bộ Quốc phòng Việt Nam sẽ ủng hộ và phối hợp với Bộ Quốc phòng Nga để Nga hoàn thành tốt vai trò đồng chủ trì nhóm chuyên gia ADMM cộng.
Về chống khủng bố chu kỳ 2020-2023, cũng như tạo sự đồng thuận của ASEAN đối với những đề xuất của Nga trong cơ chế ADMM cộng.
Kết thúc hội đàm, hai bộ trưởng đã ký tuyên bố tầm nhìn chung về quan hệ hợp tác quốc phòng Việt Nam Liên bang Nga giai đoạn hai nghìn.
Đây là văn bản hợp tác có ý nghĩa quan trọng bổ sung cho các văn bản hợp tác đã ký kết.
Có phần định hướng tầm nhìn chung trong quan hệ hợp tác quốc phòng vì lợi ích của nhân dân mỗi nước.
Vì hòa bình, ổn định và hợp tác trong khu vực và trên toàn thế giới.
Chiều cùng ngày, Bộ trưởng Quốc phòng Ngô Xuân Lịch tới thăm Đại sứ quán Việt Nam tại Liên bang Nga.
Đến đặt hoa tại tượng đài Chủ tịch Hồ Chí Minh ở thủ đô Moscow và đài tưởng niệm liệt sĩ vô danh.
Bên Điện Kremlin.
Trong khuôn khổ chuyến thăm chính thức Liên bang Nga, Bộ trưởng Ngô Xuân Lịch cũng hội kiến.
Giám đốc cơ quan an ninh Liên bang Nga Alexander Bortnikov tiếp và nói chuyện với các cựu chiến binh Nga.
Đã giúp Việt Nam trong công cuộc đấu tranh giải phóng dân tộc.